Vào sáng ngày hôm nay mùng 1 tháng 8, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức tặng bằng khen của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc khi đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng Ngô Văn Quốc.
Sinh năm 1984, trú tại phường Thủy Phương, thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã dùng súng AK cướp tiệm vàng tại chợ Đông Ba xảy ra vào trưa ngày
Biểu dương thành tích của lực lượng tham gia phá án, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế Nguyễn Văn Phương khẳng định.
Vụ việc đối tượng dùng súng AK cướp tiệm vàng tại chợ Đông Ba là vụ án rất nghiêm trọng.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ trong thời gian ngắn, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng gây án.
Việc nhanh chóng bắt giữ đối tượng thực hiện vụ cướp tiệm vàng thể hiện sự mưu trí, dũng cảm trong phòng chống tội phạm.
Của lực lượng công an và các đơn vị, hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản, tạo được niềm tin trong quần chúng nhân dân.
Với thành tích trong công tác phòng chống tội phạm, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã khen thưởng đột xuất cho 4 tập thể.
Trong đó có phòng kỹ thuật hình sự, đội cảnh sát 113, phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và đội cảnh sát hình sự công an tp Huế và 9 cá nhân.
Trước đó vào khoảng 12 h 40 phút ngày 31 tháng 7, tại tiệm vàng Hoàng Đức và Thái Lợi, chợ Đông Ba, phường Đông Ba, thành phố Huế.
Một người đàn ông đã sử dụng súng AK bắn một phát chỉ thiên, sau đó bắn vào tủ kính tiệm vàng và lấy đi một số khay đựng vàng.
Ném vung vãi ở trước cửa tiệm rồi cầm súng AK đi bộ về hướng cầu Gia Hội.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã vận động thuyết phục đối tượng Ngô Văn Quốc đã hợp tác giao nộp súng.